Trong khuôn khổ chuyến tham dự lễ khởi công xây dựng nhà Quốc hội Lào, chiều cùng ngày.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến chào xã giao Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Bunyang Volachit.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cảm ơn Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Bunyang Volachit đã dành thời gian tiếp đoàn.
Trân trọng chuyển lời thăm hỏi ân cần của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Và Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tới Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Bunyang Volachit.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Bunyang Vorachit cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Dù đang trong lịch trình bận rộn của kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Vẫn dành thời gian tham dự lễ khởi công nhà Quốc hội mới của Lào.
Cho rằng đây là tình cảm và sự quan tâm sâu sắc mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Dành cho Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ vui mừng về sự phát triển tốt đẹp của quan hệ đặc biệt.
Và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào, nhất là thành công của cuộc họp hai bộ chính trị năm 2017.
Kỳ họp lần thứ 39 Ủy ban Liên chính phủ Việt Nam Lào và những chuyến thăm của lãnh đạo cấp cao hai nước gần đây.
Chủ tịch Quốc hội cảm ơn Đảng, Nhà nước Lào đã dành tặng huân chương vàng quốc gia.
Cho các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam, khẳng định đây là niềm tự hào và vinh dự to lớn.
Nhưng cũng là trách nhiệm lớn lao trong việc thúc đẩy hơn nữa quan hệ đoàn kết đặc biệt giữa hai nước.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Bunyang Volachit thông báo với Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Những kết quả quan trọng tại Hội nghị Trung ương 5 khóa 10 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Đồng chí Bunyang Volachit đề nghị Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Quốc hội Lào.
Phối hợp chặt chẽ, giám sát và thúc đẩy việc thực hiện các thỏa thuận hợp tác giữa hai đảng, hai nhà nước.
Quốc hội hai nước tiếp tục hợp tác, gắn kết chặt chẽ với nhau.
Chia sẻ kinh nghiệm để thực hiện thật tốt chức năng, nhiệm vụ của cơ quan lập pháp mỗi nước.